Khi điều trị bằng phương pháp này. Phương pháp này không chỉ giúp người bệnh bớt đau đớn, phục hồi nhanh trong quá trình điều trị.
Chi phí chữa trị thấp hơn nhiều so với phương pháp truyền thống.
Mà còn khẳng định một bước tiến mới trong phát triển công nghệ tế bào gốc ở Việt Nam.